Bộ máy chống dịch cần nâng cao cảnh giác, người dân cũng không nên chủ quan để ngăn chặn dịch lây lan trong cộng đồng.
Là thông điệp từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đưa ra trong cuộc họp diễn ra vào chiều nay.
Tại trụ sở Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, Bộ Y tế cho biết tình hình xét nghiệm tại Hà Nội khó khăn.
Bộ Y tế đã hỗ trợ huy động bộ máy lớn giúp Hà Nội xét nghiệm các trường hợp đi Đà Nẵng trở về.
Thành phố Hà Nội cũng tích cực vào cuộc.
Tính đến thời điểm hiện tại, số lượng trường hợp mắc theo cụm gia đình cao với 81 trường hợp trong 28 cụm gia đình.
So với giai đoạn trước chỉ có hai cụm gia đình nhỏ.
Hiện tỷ lệ trẻ em mắc COVID-19 khoảng 2,7%, người già trên 60 tuổi khoảng 30,6.
Trên cơ sở phân tích gen, virus lần này có sự biến đổi, khả năng bám dính trên vật chủ lâu, nên việc lây lan nhanh hơn.
Do việc phát hiện chậm vài chu kỳ lây nên thời điểm hiện tại.
Việc nâng cao cảnh giác của hệ thống chống dịch và ý thức của người dân là điều quan trọng trong công tác phòng dịch.
Nguy cơ mầm bệnh trong cộng đồng là điều không tránh khỏi và nguy cơ là ở tất cả các tỉnh. Tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm những người trước hết.

Nguy cơ bệnh thường trực lúc nào cũng có thể có, không ai dám nói chắc bệnh không có ở cộng đồng.
Tuyệt đối cảnh giác, bộ máy cảnh giác, người dân phải nâng cao ý thức.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị Bộ Thông tin Truyền thông, Ban tuyên giáo và các cơ quan truyền thông kêu gọi ý thức người dân phòng dịch, chung tay chiến thắng dịch bệnh.